Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với quá trình suy yếu của khối khí lạnh đầu mùa.
Lúc này bao phủ toàn Bắc Bộ là một lớp sương mù nhẹ.
Riêng ở khu vực Trung Du và vùng núi, sương mù khá dày nên tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Khiến cho việc lưu thông trong buổi sáng sớm của các phương tiện trở nên khó khăn hơn.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay sương mù sẽ tan nhanh, trưa chiều nắng giáo.
Nhiệt độ trên toàn Bắc Bộ tiếp tục tăng thêm so với ngày hôm qua từ 1 đến 2 độ.
Hầu hết đều giao động ở mức từ 30 đến 31 độ.
Riêng một số nơi như Hòa Bình hay là thủ đô Hà Nội, nhiệt độ còn có thể cao tới 34 độ.
Ban ngày trời nắng nhưng đến tối và đêm cùng với quá trình tăng cường trở lại của khối khí lạnh phía Bắc.
Bắc Bộ sẽ có mưa rông trở lại.
Trong đó khu vực vùng núi phía Bắc, các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng cũng như Lạng Sơn.
Sẽ là những nơi có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Trong cơn rông có thể kèm theo rông xét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Lui xuống Trung Bộ, hôm nay toàn bộ miền Trung cũng sẽ có một ngày nắng giáo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động từ 32 đến 35 độ.
Sau đó đến đêm cùng với quá trình dồn xuống của giải mây rông.
Nên khu vực Thanh Hóa và phần phía bắc của tỉnh Nghệ An sẽ có mưa rông.
Khả năng cao khu vực này cũng xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật.
Ở phía nam, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động mạnh.
Vì thế vào thời điểm chiều tối, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa.
Ở Tây Nguyên, mưa trên 1/2 diện tích khu vực.
Trong khi đó ở Nam Bộ sẽ có mưa ở nhiều nơi.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Do mưa xảy ra vào chiều tối, còn ban ngày trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ trong ngày ở hai khu vực ít thay đổi.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ ổn định mức 28 ba mươi một độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 đến 33 độ.
Dưới tác động của gió Tây Nam trong ngày hôm nay.
Ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là cả vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong khi đó, ở khu vực phía bắc của Biển Đông chỉ có mưa vài nơi.
Nên tầm nhìn xa thoáng là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.